Hướng về kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, hôm nay tại phiên trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Cán bộ và người dân ở nhiều địa phương đã có ý kiến đánh giá và mong muốn gửi tới Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Bộ Giáo dục hoặc là những ngành chức năng về giáo dục đó phải có cái đề ra được những cái giải pháp để nâng cao chất lượng giáo dục đại học và giáo dục phổ thông.
Là bởi vì trước cái xu hướng mà phát triển của đất nước cũng như hội nhập vào kinh tế thế giới.
Đào tạo con người trước và đào tạo kỹ năng sau.
Lâu rồi chúng ta chú ý đào tạo kỹ năng mà không có chú trọng đến đào tạo con người.
Cho nên có rất nhiều thành phần có kỹ năng nhưng không có đạo đức.
Về mặt cơ chế chính sách thì nhà nước sớm.
Là có cái ban hành chính sách sao cho gắn cái trách nhiệm của doanh nghiệp đối với nhà trường ngay trong quá trình tổ chức đào tạo.
Và cái vấn đề thứ hai chúng tôi là quan trọng.
Đó là hãy cấu trúc lại chương trình theo hướng là tăng cái thời lượng để cho sinh viên có thể thực hành.
Và nhờ thế thì sinh viên có thể đảm bảo hình thành và vững vàng kỹ năng nghề để có thể đáp ứng được yêu cầu công việc.